Tỉnh Phú Yên đang rà soát để sớm hoàn thiện các văn bản quy phạm pháp luật giao thông đường thủy nội địa.
Theo hướng tiếp tục hỗ trợ, thúc đẩy phát triển vận tải thủy nội địa và vận tải ven biển.
Đặc biệt là phương tiện thủy nội địa vận tải ven bờ biển.
Phú Yên có khoảng 200 phương tiện vận tải thủy nội địa, nhiều nhất là hai huyện Tuy An và Phú Hòa.
Phần lớn phương tiện chưa thực hiện đúng các quy định của luật giao thông đường thủy nội địa.
Vì vậy, ngoài việc kiểm định an toàn kỹ thuật, tỉnh cũng thường xuyên mở lớp đào tạo cấp chứng chỉ chuyên môn.
Cho người điều khiển phương tiện, cập nhật điều chỉnh các quy hoạch trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Đảm bảo tính đồng bộ, kết nối của hạ tầng giao thông với mục tiêu phát triển vận tải thủy nội địa.
và vận tải ven biển, bảo đảm phù hợp với quy hoạch vùng.
Cùng với đó, rà soát cập nhật danh mục các tuyến vận tải thủy nội địa từ bờ ra đảo và giữa các đảo.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý, khai thác kinh doanh vận tải thủy nội địa và ven biển.